Nhằm hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2018, Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với đại diện Liên Hợp Quốc và các tổ chức xã hội đã phát động phong trào chống rác thải nhựa trên toàn quốc.
Theo báo cáo mới nhất của Liên Hợp Quốc, mỗi năm lượng rác thải nhựa ra môi trường đủ bao quanh trái đất 4 lần.
Mỗi phút có 1.000 túi nhựa được tiêu thụ, thế nhưng chỉ có 27% trong số đó được xử lý và tái chế.
Số còn lại sẽ được trôn hoặc trôi nổi trong đại dương.
Báo cáo cũng cho thấy Việt Nam đứng thứ 17 trong số 109 quốc gia có mức độ ô nhiễm rác nhựa lớn nhất trên thế giới.
Việt Nam, một quốc gia có lượng rác thải nhựa lớn, vì thế chính phủ Việt Nam cần hoàn thiện chính sách khuyến khích các sản phẩm thay thế.
Cả ba đối tượng để hướng tới giảm phát thải nhựa là nhà nước, khối tư nhân và người dân cần cùng hành động chung với nhau như khuyến khích, đầu tư công nghệ và nâng cao nhận thức.
Do thói quen sử dụng, tính tiện lợi của túi ni lông.
Và các sản phẩm nhựa nên hạn chế rác thải nhựa trở thành vấn đề nan giải tại Việt Nam.